Tại Cà Mau, thủy sản là ngành kinh tế mũi nhọn với diện tích nuôi trồng thủy sản lớn nhất nước.
Toàn tỉnh hiện nay có khoảng 302.800 ha, trong đó có gần 280.000 ha nuôi tôm, chiếm khoảng 40% so với cả nước.
Với nhiều loại hình và đối tượng nuôi như là nuôi tôm siêu thâm canh, thâm canh, bán thâm canh, quảng canh cải tiến, quảng canh, tôm lúa, tôm rừng.
Theo đó, toàn tỉnh Cà Mau hiện có 280.849 hectare với tổng sản lượng tôm nuôi đạt bình quân hàng năm khoảng 159.000 tấn.
Mục tiêu của tỉnh phấn đấu đến năm 2025 giữ ổn định diện tích tôm khoảng 280.000 hectare, sản lượng khoảng 230.980 tấn và đạt kim ngạch xuất khẩu 1,7 tỷ đô la Mỹ.
Nuôi trồng thủy sản đã tạo công ăn việc làm trực tiếp cho khoảng 150.000 hộ với hơn 370.000 lao động.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội, xóa đói giảm nghèo, nâng cao đời sống vật chất cho nông dân.
Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Cà Mau tiếp tục tập trung đẩy mạnh tái cơ cấu nông nghiệp từ chiều rộng sang chiều sâu.
Tăng cường liên kết sản xuất trong nông, lâm, thủy sản và phát triển mạnh công nghiệp chế biến, tiếp tục đầu tư hiện đại hóa nông nghiệp nông thôn.